3 giờ 30 phút sáng qua ngày 12 tháng 12, xe khách giường nằm của hãng Phương Trang mang biển kiểm soát 51B08414 chạy tuyến Sài Gòn Mũi Né do tài xế Trần Quốc Tài điều khiển đã gặp tai nạn trên quốc lộ 1A đoạn qua xã Sông Phan, huyện Hàm Tân, tỉnh Bình Thuận.
Chiếc xe mất lái lao xuống cống sâu bên đường lật ngang.
Hàng chục hành khách, trong đó có nhiều người nước ngoài hoảng loạn la hét kêu cứu.
Sau khi tai nạn xảy ra, nhiều người dân địa phương đã nhanh chóng phá cửa cứu người mắc kẹt ra ngoài.
Lực lượng công an huyện Hàm Tân, trạm cảnh sát giao thông Hàm Tân, lực lượng cứu hộ lập tức tham gia ứng cứu người gặp nạn.
Vụ tai nạn làm chị Nguyễn Lê Mỹ Duyên, chú quận Gò Vấp, thành phố Hồ Chí Minh tử vong.
Lái xe Trần Quốc Tài cùng 4 hành khách khác bị thương rất nặng, được chuyển vào bệnh viện cấp cứu.
Hiện công an huyện Hàm Tân đang thụ lý điều tra vụ việc.
Nguyên nhân ban đầu được xác định là do tài xế Tài ngủ gật.